Liên quan đến vụ một nữ bác sĩ bị tấm kính rơi vào người khi đang uống cà phê dẫn đến bị thương nặng đang gây xôn xao thời gian gần đây.
Sau 3 tuần xảy ra sự cố, nữ bác sĩ Hoàng Minh Lý vẫn đang tiếp tục được theo dõi, điều trị tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Hiện sức khỏe của bác sĩ Lý tiến triển tốt hơn, nhưng khả năng phục hồi hai chân rất khó.
Bác sĩ Trần Quang Trung, khoa ngoại thần kinh cột sống, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết, khi nhập viện, nữ bác sĩ trẻ bị đa chấn thương cột sống, ngực, bụng, tổn thương gãy trượt đốt sống, chèn ép tủy ngực và thắt lưng rất nặng, làm liệt hoàn toàn hai chi dưới, mất cảm giác từ ngực trở xuống.
Phần bụng của bệnh nhân chấn thương nặng, vỡ cơ hoành dẫn đến các tạng dưới ổ bụng thoát lên lồng ngực. Chấn thương ngực khiến bệnh nhân gãy nhiều xương sườn, suy hô hấp và hôn mê.
Bệnh nhân được cấp cứu dẫn lưu máu trong màng phổi. Bệnh nhân đã trải qua 2 lần phẫu thuật vá cơ hoành để ruột không thoát lên ngực và cố định cột sống, giải ép tủy, đặt mục tiêu giúp người bệnh ngồi được xe lăn.
Thời gian tới, quá trình chăm sóc và phục hồi rất gian khó. Khi sức khỏe ổn định hơn, bệnh nhân có thể phục hồi chức năng, tập ngồi. Dự kiến 2 đến 3 tuần tới, không xuất hiện biến chứng khác, bệnh nhân có thể ra viện.
Bác sĩ Trần Quang Trung tiên lượng, hiện bệnh nhân có thể trò chuyện dù còn khó khăn.
Tuy nhiên, khả năng phục hồi hoàn toàn là rất khó.
Trước đó tối ngày 20 tháng 4, Hà Nội đã xuất hiện cơn giông lốc gây vỡ kính ở tầng 2 tòa nhà Viettower, số 1 Thái Hà, nơi The Coffee House thuê mở địa điểm kinh doanh.
Sự cố này khiến nữ bác sĩ nội trú Hoàng Minh Lý, cũng là khách hàng của quán, bị thương nặng.
Theo đại diện The Coffee House, ngay khi sự cố xảy ra, đơn vị này đã đưa những người bị thương vào bệnh viện, đồng thời chi trả trước viện phí phát sinh đợt đầu.
Cùng với đó đã gửi công văn xác nhận các thiệt hại với ban quản lý tòa nhà Viettower và cùng làm việc để đề xuất phương án hỗ trợ của mỗi bên.
Thưa quý vị, vụ vỡ kính xảy ra tại quán cà phê The Coffee House khiến nữ bác sĩ bị liệt nửa người vẫn đang gây xôn xao dư luận. Nhìn con gái nằm yếu ớt trên giường bệnh, ông Hoàng Văn Thành, trú tại xã Diễn Đồng, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An, bố của nạn nhân không khỏi rưng rưng nước mắt. Ngồi thất thần tại khoa ngoại thần kinh cột sống, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, mắt ông Thành sâu hoắm bởi tất tưởi chạy ngược xuôi lo cho con gái.
Ông Thành nói, nhìn con nằm trên giường bệnh yếu ớt, ông cố kìm nước mắt, không thể để con thấy vẻ yếu đuối của bản thân mình.
Ông tự nhủ phải giữ tinh thần ổn định vào lúc này vì chỉ còn ông là trụ cột gia đình.
Bố của nữ bác sĩ HML chia sẻ đầy tiếc nuối.
Con gái rất tự lập, con còn ấp ủ nhiều dự định, muốn đi nước ngoài học tiến sĩ.
Ông Thành buồn rầu với tình hình hiện nay, không biết tương lai của con sẽ đi về đâu.
Cũng theo lời kể của ông Thành, vợ ông bị ung thư, bà vừa trải qua 6 đợt truyền hóa chất.
Mười ngày sau tiếp tục điều trị, nên đợt này bà cũng ở bệnh viện chăm sóc con gái cùng ông.
Kể lại sự việc, ông Thành cho hay, khoảng 21 h 45 phút ngày 20 tháng 4, khi chuẩn bị đi ngủ.
Ông bất ngờ nhận được số điện thoại lạ gọi đến.
Đó là giọng nói của con gái ông.
Bố ơi, con bị thương nặng lắm.
Con sắp hôn mê.
Bố sắp xếp ra Hà Nội giúp con.
Con cảm ơn công sinh thành dưỡng dục của bố mẹ.
Lúc đầu ông còn tưởng con nói đùa vì số điện thoại lạ.
Nhưng con nói thêm mình được bạn đưa vào Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cấp cứu.
Đây là điện thoại của bạn.
Lúc này chân tay ông bủn rủn hụt hẫng vô cùng.
Vợ và con trai ông ở quê cũng điện thoại và kể về việc con gái gọi về nhà.
Gia đình sau đó vội vàng ra Hà Nội.
Năm giờ sáng ngày 21 tháng 4, gia đình ông Thành vào từ khoa cấp cứu, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Lúc này L đã hôn mê.
Các bác sĩ thông báo tình trạng sức khỏe của cô tiên lượng rất nặng.
Cả nhà chỉ có thể ngóng tin con từ bác sĩ điều trị.
Sau nhiều ngày điều trị, hiện tại bác sĩ L tỉnh táo, có thể giao tiếp đơn giản với người thân.
Người cha nước mắt lăn dài tâm sự.
L và em trai đều do mẹ chăm sóc.
Bởi bố là bộ đội, đóng quân ở miền biên giới cách nhà 200 km.
Một năm về nhà được vài lần.
Từ lớp 1 đến khi tốt nghiệp bác sĩ nội trú, L đều đạt loại giỏi.
Sau khi tốt nghiệp bác sĩ đa khoa, nghe lời khuyên của bố, chọn ngành học cứu người.
L quyết tâm trở thành bác sĩ nội trú chuyên ngành ung thư.
Hoàn thành xuất sắc chương trình học, bác sĩ L được ký hợp đồng làm việc tại bệnh viện K.
Khi con đường tương lai đang rộng mở, tai nạn bất ngờ ập đến đã hủy hoại cuộc đời của nữ bác sĩ trẻ.
Được biết, bác sĩ HML sinh năm 1995, quê ở Nghệ An.
đang công tác tại bệnh viện ca cơ sở Tân Triều.
Chị L đang được điều trị tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Nữ bác sĩ tiếp tục được phẫu thuật lần hai.
Quá trình điều trị cho bệnh nhân sẽ còn kéo dài với nhiều khó khăn phía trước.
Ông Thành cho hay, sự việc con gái gặp nạn thời gian qua nhận được sự quan tâm của rất nhiều người.
Gia đình ông vô cùng biết ơn và xúc động.
Thưa quý vị, từ vụ việc trên đề cập đến các vấn đề của kính cường lực nói chung.
Thạc sĩ kiến trúc sư.
Hoàng Anh, giám đốc công ty kiến trúc xây dựng và đầu tư ACA cho rằng.
Có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến việc kính bị vỡ.
Điểm yếu nhất của kính cường lực là các cạnh viền xung quanh, đặc biệt là các góc.
Theo ông Hoàng Anh, có thể do khung nhôm vách kính ngoài mặt tiền có diện tích khá lớn.
Nhưng thiết kế chưa tính toán tác động của thiên tai, rông lốc, mưa bão.
Cũng có thể vách khung nhôm tấm kính lớn không chia đố được gắn vào tường.
Độ dày của kính không đạt tiêu chuẩn.
Do đó, hệ khung nhôm vách kính này có liên kết yếu, độ bền kém, không đủ khả năng chịu tải trọng gió lớn.
Ông Hoàng Anh phân tích, điểm yếu nhất của kính cường lực là các cạnh viền xung quanh.
Đặc biệt là các góc khi chịu va đập.
Quá trình thi công có thể kính bị lắp lệch lạc, kính rệ xuống.
Phụ kiện chèn đệm kính khi lắp không đạt yêu cầu.
Khi có tải trọng gió, kính cường lực trong khung có độ đàn hồi kém.
Tạo áp lực căng trên bề mặt kính, làm chuyển vị kính trong khung.
Khi đó mép và góc kính trong khung bị va đập o ép.
Cộng với chất lượng kính thấp dẫn đến sự cố nứt vỡ hay phát nổ là tất yếu.
Cũng theo ông Hoàng Anh, một yếu tố nữa là có thể chất lượng kính cường lực không đạt yêu cầu.
Là kính không được tôi luyện ở nhiệt độ chuẩn, chưa loại bỏ được tạp chất niken sunfua.
Khi kính cường lực chứa niken sunfua tạo nên sự giãn nở cũng gây ra hiện tượng vỡ kính đột ngột.
Kính cường lực hay kính chịu lực đang được sử dụng nhiều tại các công trình hộ gia đình.
Hiện tượng kính cường lực tự vỡ không phải là hiếm.
Các thiết bị làm từ kính chịu lực như cửa, vách, giá đựng, bồn rửa mặt, bàn bếp đều từng xảy ra sự cố.
Theo chuyên gia, khi sản xuất kính cường lực đã tính toán, cân đối lực tác động.
Sự thay đổi nhiệt độ hơn kính bình thường từ 5 đến 7 lần.
Kính chỉ vỡ đột ngột khi bị tích tụ ứng suất.
Trong điều kiện này, vật liệu không tốt sẽ tiềm ẩn ứng suất cao trong đó.
Ứng suất của kính là mọi điểm đều có sự phân bố đồng đều về lực.
Chỉ cần một điểm nào đó trên vật có sự co kéo sẽ tạo nên ứng suất khác đi.
Trường hợp kính bị chiếu nắng vào, sau đó gặp mưa sẽ tạo nên sự giãn nở các phân tử.
Từ đó tạo ứng suất không cân bằng gây nên vỡ.
Để đảm bảo an toàn, ông Hoàng Anh lưu ý, trong thiết kế thi công và lựa chọn kính cho công trình.
Cần chú ý đến nguồn gốc sản xuất, khả năng chịu tải, độ bền, tiêu chuẩn an toàn.
Khả năng chịu va đập của kính trước tác động của thiên tai, mưa bão, rông lốc.
Cần chọn các loại kính như kính rán an toàn, kính cốt thép, kính cường lực bằng phương pháp ngâm nhiệt.
Khắc phục được các nhược điểm của kính cường lực.
Các loại sản phẩm này có chung ưu điểm là khi có sự cố dẫn đến vỡ kính.
Các mảnh vỡ vẫn được liên kết liền khối với nhau, hạn chế tối đa các hạt kính bắn vào người gây thương tích.
Cũng nêu quan điểm về vụ việc.
Theo luật sư Đặng Xuân Cường, trưởng ban hình sự công ty luật TAT Law Firm.
Đầu tiên phải xác định vụ việc tấm kính thuộc tòa nhà Viettower rơi vỡ gây thương tích.
Cho khách hàng và nhân viên của quán The Coffee House là một sự việc không có ai mong muốn.
Tuy nhiên, với mức độ tổn thương về sức khỏe của các nạn nhân phải gánh chịu từ sự cố.
Luật sư đánh giá sự việc có tính chất rất nghiêm trọng.
Ông Cường cho biết thêm, với tính chất nghiêm trọng đó.
Cơ quan chức năng đang khẩn trương tích cực xác minh để làm rõ nguyên nhân dẫn tới sự cố.
Thời làm rõ trách nhiệm của tất cả các bên đối với vụ việc.
Chủ sở hữu tòa nhà, đơn vị được thuê vận hành, đơn vị thuê mặt bằng kinh doanh.
Sau quá trình xác minh, nếu cơ quan có thẩm quyền xác định có hành vi vi phạm quy định.
Về xây dựng trong các lĩnh vực khảo sát, thiết kế, thi công, sử dụng nguyên liệu, vật liệu.
Máy móc, giám sát, nghiệm thu công trình hay các lĩnh vực khác.
Thì sự việc xảy ra đã có dấu hiệu vi phạm pháp luật hình sự.
Và cơ quan chức năng sẽ phải khởi tố vụ án để làm căn cứ tiến hành các hoạt động điều tra.
Khi đó, người bị xác định có hành vi vi phạm sẽ phải chịu trách nhiệm hình sự về tội vi phạm quy định.
Về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng theo Điều 298 Bộ Luật Hình sự hiện hành.
Cũng theo luật sư Cường, ngoài trách nhiệm hình sự, người đã thực hiện hành vi vi phạm nêu trên.
Phải có trách nhiệm bồi thường thiệt hại cho những nạn nhân.
Theo các quy định về bồi thường thiệt hại ngoài hợp đồng trong Bộ luật Dân sự.
Còn trong trường hợp nếu sau quá trình xác minh, cơ quan có thẩm quyền kết luận sự việc xảy ra.
Là một sự kiện bất khả kháng thì việc bồi thường thiệt hại cho các nạn nhân.
Được áp dụng theo quy định tại Điều 605 Bộ Luật Dân sự hiện hành.
Theo đó, chủ sở hữu, người chiếm hữu, người được giao quản lý, sử dụng tòa nhà.
Sẽ phải bồi thường thiệt hại do sự cố gây ra cho các nạn nhân.
Ngoài ra, người thi công nếu xác định có lỗi trong gây ra vụ việc.
Cũng phải liên đới bồi thường thiệt hại cho nạn nhân.
Hoạt động bồi thường thiệt hại ngoài hợp đồng này tuân theo nguyên tắc quy định tại Điều 585 Bộ Luật Dân sự.
Đó là bồi thường toàn bộ và kịp thời đối với những thiệt hại thực tế.
Luật sư Cường cho biết thêm, về phía quán The Coffee House là đơn vị thuê mặt bằng kinh doanh.
Cần căn cứ vào các thỏa thuận trong hợp đồng thuê mặt bằng kinh doanh.
Để làm rõ trách nhiệm của đơn vị này đối với hậu quả của vụ việc đã xảy ra.
Hiện cơ quan chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra, làm rõ sự cố vỡ kính xảy ra tại The Coffee House Thái Hà. Những thông tin mới nhất sẽ.
Chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn. Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.